Còn nếu chờ giấy xác nhận F của địa phương thì đã muộn vì thuốc chỉ dùng trong những ngày đầu mắc Covid-19.
Do vậy nên cắt giảm thủ tục, nếu không người bệnh rất khó khăn khi tiếp cận thuốc.